Hai người mang theo hai cây mã tấu và một sợi dây xích làm hung khí, đập phá cửa kính nhà nạn nhân để đột nhập vào bên trong. Phát hiện nạn nhân ở nhà một mình, hai đối tượng đã dùng hai cây mã tấu chém nhiều nhát vào người cho đến khi nạn nhân nằm gục xuống đất. Nạn nhân bị tổn hại sức khỏe 23%. Khanh bị công an bắt giữ ngay sau khi gây án, còn Khánh đã bỏ trốn khỏi địa phương.